Phong tỏa toàn tỉnh, quán cà phê trái phép đường Lê Đại Hành, khẩn trương truy vết các tiếp xúc F1, báo cáo về Ủy ban Nhân dân tỉnh chậm nhất vào sáng ngày 9 tháng 7. Đại diện Sở Thông tin Truyền thông Cà Mau khẳng định đây là phiếu giả mạo, bị kẻ xấu can thiệp chỉnh sửa kết quả xét nghiệm, bổ sung thêm nội dung bịa đặt sai sự thật. Công an tỉnh đang điều tra, truy.
Tìm người làm giả phiếu xét nghiệm này. Tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự.
Thông tin từ Nghệ An, Công an tp Vinh đang mở rộng điều tra chuyên án làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Bắt giữ khởi tố 4 đối tượng làm giả hàng trăm bộ hồ sơ giấy tờ xe ô tô hạng sang.
Cuối tháng 3 năm 2021, Công an tp Vinh bắt giữ hai đối tượng vì hành vi làm giả giấy tờ xe ô tô.
Mở rộng điều tra, cơ quan chức năng đã di lý đối tượng cầm đầu trong đường dây này là Trần Huỳnh Đức.
Sinh năm 1995, trú tại thị trấn Nam Đàn, từ cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Đức khai nhận từ tháng 4 năm 2020, Đức lên mạng xã hội đặt mua của một đối tượng chưa rõ danh tính.
Khoảng 50 con dấu giả của các cơ quan đăng ký đăng kiểm xe cùng các mẫu phôi.
Sau đó sử dụng máy tính, máy in, máy ép plastic để tự làm giấy tờ giả.
Tính đến thời điểm bị bắt, Đức đã bán khoảng 500 bộ giấy tờ xe giả cho khách theo yêu cầu.
Quá trình điều tra, công an tp Vinh thu giữ 16 phôi các loại giấy tờ xe ô tô.
Giấy đăng ký xe ô tô, kiểm định xe ô tô, nhiều máy móc thiết bị phục vụ cho việc sản xuất giấy tờ giả.
Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện vụ vận chuyển rượu nhập lậu số lượng lớn.
Tại khu phố 5 phường Đông Thanh, thành phố Đông Hà.
Công tác công an thành phố Đông Hà tiến hành kiểm tra hành chính xe ô tô biển kiểm soát 74C 85113 do Mai Văn Thành.
Sinh năm 1991, trú tại thành phố Đông Hà điều khiển.
Phát hiện trên xe có gần 1.600 chai rượu ngoại các loại do nước ngoài sản xuất, tổng trị giá khoảng 1,5 tỷ đồng.
Số rượu này đều không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Tại cơ quan công an, Mai Văn Thành khai được thuê vận chuyển số rượu trên cho một người không quen biết.
Ở xã Cam Hiếu, huyện Cam Lộ.
Đến khu vực Quán Ngang, huyện Gio Linh. Công an thành phố Đông Hà đã ra quyết định tạm giữ tang vật phương tiện để tiếp tục điều tra.
Giữa lúc dịch bệnh đang diễn biến phức tạp ở các tỉnh Tây Nam Bộ.
Thì nhiều đối tượng vẫn bất chấp quy định lén lút tụ tập tổ chức đánh bạc ăn tiền.
Với hành vi đánh bạc, 6 đối tượng trú tại huyện An Minh, Châu Thành, Tân Hiệp và thành phố Rạch Giá của tỉnh Kiên Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tân Hiệp bắt giữ.
Nhận được tin báo của người dân, khoảng 18 h ngày 4 tháng 7 năm 2021.
Lực lượng công an huyện Tân Hiệp đã bắt quả tang 6 đối tượng cùng ba người khác đang đánh bạc.
Với hình thức lắc tài xỉu ăn tiền tại nhà của Trần Bảo Quốc ở ấp Kinh 3A, xã Tân Hiệp A.
Tại hiện trường, công an đã tạm giữ trên 300 triệu đồng, 3 bộ tài xỉu, 13 xe máy và nhiều dụng cụ khác.
Phục vụ cho việc đánh bạc.
Ổ bạc này do Lương Quốc Thọ đứng ra thu tiền sâu và hoạt động gần một tháng này.